Chuyển 5 tỷ đồng vào tài khoản của Hào trước 12 giờ cùng ngày, nếu không sẽ giết cả nhà chị Hường. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, Hào và Trăm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi, 48 viên đạn, một dao nhọn, 69 triệu đồng và ba điện thoại di động.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh khởi tố vụ án và bắt tạm giam đối với Lê Sơn Lĩnh.
Sinh năm 1992, trú tại xã Tân Lộc Đông, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Sơn Lĩnh nguyên là cán bộ của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Từ năm 2016 cho đến tháng 2 năm 2019, Lê Sơn Lĩnh là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp, cho nên được cơ quan phân công.
Giải ngân hồ sơ vay của một công ty có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Trong những lần mang hồ sơ đến cho giám đốc công ty ký, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối tự ý làm ba khế ước vay số tiền 1,7 tỷ đồng.
Của khoản vay công ty này và chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Sau đó còn chiếm đoạt thêm hai lần tiếp theo vào năm hai nghìn mười.
Tổng số tiền Lĩnh đã chiếm đoạt là hơn 2,4 tỷ đồng.
Số tiền trên được Lĩnh dùng để trả nợ cá độ bóng đá và tiêu xài cá nhân.
Vào chiều ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho chứa vàng mã rộng cả trăm mét vuông tại khu phố 3.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến cho hàng hóa bên trong bị thiêu rụi.
Khi phát hiện đám cháy, người dân xung quanh đã chạy tới phá hàng rào bằng.
Tôn bao bọc bên ngoài kho để dập lửa.
Tuy nhiên do bên trong có chứa giấy vàng mã nên chỉ trong chốc lát ngọn lửa đã bốc cháy dữ dội bao trùm toàn bộ kho hàng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa đã điều động xe chuyên dụng cùng nhiều cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường để phối hợp dập lửa, ngăn chặn cháy lan.
Tại hiện trường, kho xưởng lợp tôn rộng khoảng 100 m hai gần như đổ sập.
Nhiều mảng tường bằng tôn bị phá bỏ, hàng hóa bên trong bị cháy đen.
Nguyên nhân của vụ cháy và thiệt hại hiện đang được các cơ quan chức năng tiếp tục thống kê làm rõ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.